Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Bùi Mạnh Hùng, 45 tuổi.
Ngụ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng giữ chức vụ trưởng phòng kế hoạch tổng hợp UBND tỉnh.
Sau đó giữ chức Phó Giám đốc Trung tâm Hội nghị và Tổ chức Sự kiện Văn phòng UBND tỉnh.
Vào tháng 12 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, bị cáo Hùng đã chiếm đoạt 1,7 tỷ đồng của hai nạn nhân trú tại tp hcm.
Với mục đích chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Định Quán và Nhân Trạch.
Và một nạn nhân tại thành phố Biên Hòa nhờ Hùng xin vào làm nhân viên tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau khi bị tố cáo, Hùng đã bị bắt giữ vào tháng 6 năm 2021.
Quá trình điều tra, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình các bị hại.